Ngoài xây dựng không phép quy mô lớn đã bị cơ quan chức năng ra quyết định xử phạt.
Đình chỉ thi công, chủ đầu tư dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp.
Nằm ở trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, còn sử dụng hơn 23.000 m2 đất công.
Không đúng mục đích và chưa được cấp có thẩm quyền cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Sang thương mại dịch vụ. Đây là thông báo mới nhất vừa được cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đưa ra.
Cụ thể, khu đất hơn 23.000 m2 tại thửa số 1, tờ bản đồ số 4, phường Tân Tiến.
Thành phố Biên Hòa là đất công được Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho công ty cổ phần xây dựng.
Dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai thuê và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để sử dụng vào.
Mục đích làm văn phòng và nhà xưởng sản xuất. Qua rà soát, thanh tra tỉnh Đồng Nai xác định.
Công ty này không sử dụng đất đúng mục đích mà tự ý xây dựng khu phức hợp thương mại dịch vụ.
Và căn hộ cao cấp khi chưa được cho phép chuyển mục đích sử dụng đất. Do đó, việc này đã vi phạm.
Pháp luật về đất đai. Hiện Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai giao cơ quan liên quan làm việc.
Với chủ đầu tư dự án để xử lý hành vi vi phạm về sử dụng đất không đúng mục đích.